Khoảng 10 năm trở lại đây, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam xuất hiện loại hình kinh doanh dịch vụ homestay.
Từ khi loại hình này đi vào hoạt động thì đã tạo ra công ăn việc làm cho nhiều người dân và giúp du khách trải nghiệm được văn hóa bản địa.
Tuy nhiên, qua thời gian hoạt động thì nhiều người tham gia kinh doanh dịch vụ homestay đã cải hoán để thu hút lợi nhuận.
Và khiến cho sản phẩm du lịch này dần bị thương mại hóa, làm mất đi bản chất và ý nghĩa ban đầu của nó.
Làng du lịch cộng đồng Mỹ Sơn được cấp phép thành lập từ năm 2007.
Tại đây có 5 homestay được mở ra với kỳ vọng là điểm dừng chân cho du khách khi đến tham quan khu đền tháp Mỹ Sơn.
Dù được đầu tư đầy đủ các cơ sở vật chất, nhưng số lượng khách đến lưu trú tại các homestay này trong những năm gần đây chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Nguyên nhân là do các homestay chỉ có dịch vụ lưu trú nhưng không có các hoạt động giải trí văn hóa đi kèm để níu giữ chân du khách.
Khách vô Mỹ Sơn là có đó mà trời vuông ở đây.
Nhưng ở đây buồn quá, không có một cái chi mà để cho khách vui chơi mà thích thú được.
Ví dụ ở như bờ chùa là với nghệ là những cái trò chơi mình ở đây thiệt tình là không có.
Bởi vì khách buồn quá là cái gì Hội An, mấy cũng quay về Hội An.
Tỉnh Quảng Nam hiện có 400 homestay với hơn 1.200 phòng, hầu hết tập trung tại thành phố Hội An.
Phải thừa nhận rằng lúc đầu hệ thống homestay đã góp phần tạo việc làm, tăng thu nhập cho người dân và quảng bá các giá trị văn hóa ở địa phương.
Tuy nhiên, qua thời gian hoạt động, nhiều homestay tại Hội An đã bộc lộ những hạn chế và có dấu hiệu thương mại hóa.
Đa phần homestay hoạt động lưu trú đơn thuần, không còn là một sản phẩm du lịch hoàn chỉnh, hàm chứa giá trị văn hóa, kiến trúc bản địa để du khách trải nghiệm.
Hiện nay thì với cái hướng dẫn của Tổng cục Du lịch, với cái quy chế của tỉnh ban hành.
Thì chúng tôi không có cơ sở để mà yêu cầu các cái chủ homestay phải thực hiện đúng theo cái mô hình homestay như các nước trên thế giới vẫn thực hiện.
Đó là chú trọng về cái cùng.
Ăn, cùng ở, cùng làm cho du khách.
Cua Homestay là một mái ấm hơn là một cái loại hình dịch vụ.
Chúng tôi cũng đang kiến nghị với lại Tổng cục Du lịch và Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét sửa đổi các quy định về homestay.
Để thực hiện đúng theo cái mô hình homestay mà các nước đang triển khai.
Theo nhiều chuyên gia, homestay là loại hình kinh doanh dịch vụ mang lại nhiều lợi ích thiết thực cho người dân địa phương và du khách.
Tuy nhiên, để loại hình này đi vào hoạt động bài bản, đúng theo bản chất của nó.
Các cơ quan liên quan ở trung ương và địa phương.
Cần sớm ra soát, đánh giá lại hiệu quả của loại hình hoạt động này.
Trên cơ sở đó, đưa ra tiêu chí công nhận homestay chuẩn xác hơn để nó thực sự trở thành một sản phẩm du lịch hấp dẫn.